Vào 8 giờ sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên phúc thẩm 6 bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân xảy ra tại hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm vào ngày 20 và 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân 5 năm tù, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, mỗi bị cáo bị tuyên phạt 4 năm tù, bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù và bị cáo Cao Thị Cúc bị tuyên phạt 3 năm tù.
Nhóm người này đã lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân do Lê Tùng Vân cầm đầu chỉ đạo, đăng tải các bài viết, clip trên mạng xã hội chứa đựng những thông tin sai sự thật, bịa đặt xuyên tạc, nhằm tuyên truyền kích động, xúc phạm uy tín của Công an huyện Đức Hòa, xúc phạm Phật giáo, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của ông Trần Ngọc Thảo, tức Thượng tọa Thích Nhật Từ. Sau.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu đã khởi tố và thực hiện lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng cùng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Liên quan đến vụ việc đối tượng Phạm Thị Hân, 19 tuổi, quê Đồng Tháp bị cơ quan công an xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.